Trong các lễ hội truyền thống của mỗi vùng quê đều có một yếu tố tạo nên nét riêng độc.
Đáo. Đó là những điệu múa dân gian đặc sắc. Với cư dân Thái Bình, mỗi điệu múa lại truyền.
Tải và thể hiện một nội dung khác nhau, nhưng đa phần đều mang đậm màu sắc của nền văn minh lúa.
Nước. Có những điệu múa mang tính phổ biến trong nhiều lễ hội như múa sinh tiền, múa lân.
Cũng có những điệu múa chỉ xuất hiện ở một địa phương gắn liền với truyền thuyết về vị thần.
Khai sinh ra làng. Và khi đến với làng Thượng Liệt, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Những ai yêu nghệ thuật cổ truyền cũng sẽ có được cơ hội thưởng thức một điệu múa độc đáo như thế.
Đó là điệu múa giáo cờ giáo quạt, loại hình múa tín ngưỡng nhưng cũng mang đậm màu sắc dân gian.
Gắn liền với câu chuyện về một vị công chúa thời nhà Trần.
Người được nhân.
Dân tôn thờ làm thành hoàng làng ở nơi này.
Giống như nhiều làng quê Việt thuở xưa, ngôi làng này có hai tên.
Tên Nôm là làng Giắng.
Tên chữ là làng Thượng Liệt, thuộc xã Đông Tân, huyện.

Theo thần tích được lưu truyền từ bao đời nay, công chúa Trần Thị Quý Minh, con gái vua Trần Duệ Tông, được đưa sang Cống Hồ cùng hai người em gái.
Sau khi vua cha qua đời, năm 1388, chị em bà mới được trở về nước kế tục sự nghiệp vua.

Trên đường về, ba chị em bà dừng lại tại phủ Long Hưng, chia nhau lập nên.
trần thị quý minh về ấp sáng nay là làng thượng liệt triệu tập cư dân để khai khẩn đất đai phát triển nông nghiệp
Trần Thị Quý Minh về ấp Giắng, nay là làng Thượng Liệt, triệu tập cư dân để khai khẩn đất đai, phát triển nông nghiệp.
Để giúp nhân dân vơi đi nỗi cực nhọc trong những ngày đầu lập ấp.
Đồng thời làm vơi bớt nỗi nhớ kinh thành, dựa theo tích Chiêu Quân Cống Hồ.
Từ đó, điệu múa đã trở thành một hình thức sinh hoạt văn hóa của làng.
Trải qua hơn 600 năm, người dân làng Thượng Liệt đến nay vẫn còn lưu giữ được điệu múa cổ xưa.
Bà Trần Quang Minh là ở thế kỷ thứ 13, 1372 đấy, thì bà về đây dựng ấp.
Sau đó dân làng Trù Phú thì bà dạy dân làng múa hát, là từ lúc đó là đã có cái múa cái giáo cờ giáo quạt rồi.
Thế thì cái múa giáo cờ giáo quạt 36 cấp này là một mới được, tức là công nhận là văn hóa phi vật thể.
Chứ còn trước đây là chỉ hương ước của làng để mua vui trong những ngày lễ hội thôi.
Khi bà Trần Thị Minh qua đời thì chúng tôi là sẽ chọn cái khu đất cao ở cạnh giếng nước Thiên Thành để an táng và xây lăng thờ bà.
Hiện nay là mộ bà Trần Huy Minh là.
Phía đông của Dương Thiên Thành. Kinh trình làng nước thượng hạ bằng này, yên lặng nghe tôi dẫn tích chiêu quân lễ cách. Tiền thân là con vua Đế Thích, đệ nhất tiền cung đùng đình chê chồng. Đầy xuống hạ giới làm con Dương Thị.